Sáng ngày 23 tháng 11, Bộ trưởng Ngoại giao của nhóm 20 nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 và 9 nền kinh tế khách mời.
Trong đó có Việt Nam, đã bắt đầu nhóm họp tại thành phố Nagoya, thủ phủ tỉnh Aichi, Nhật Bản.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn làm trưởng đoàn tham dự hội nghị.
Theo dự kiến, hội nghị lần này sẽ có 3 phiên họp toàn thể về thúc đẩy tự do thương mại và quản trị toàn cầu.
Việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và vấn đề phát triển châu Phi.
Đáng chú ý liên quan tới vấn đề tự do hóa thương mại, các bộ trưởng sẽ thảo luận về các vấn đề như.
Tạo điều kiện hơn nữa cho hoạt động thương mại và đầu tư, đối phó với các thách thức đang nổi lên từ quá trình số hóa.
Và cải thiện hoạt động của các khuôn khổ đa phương hiện nay, trong đó có Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.